Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã làm việc với các cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Quảng Nam về tình hình kết quả công tác bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh 9 tháng năm 2019 và phương hướng nhiệm vụ những tháng cuối năm.
Phát biểu tại buổi làm việc, Đại tướng Tô Lâm bày tỏ vui mừng và đánh giá cao những kết quả đạt được của Công an tỉnh Quảng Nam trong thời gian qua, đồng thời nêu rõ những tồn tại hạn chế cần khắc phục.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh Công an tỉnh Quảng Nam rà soát những nhiệm vụ chưa hoàn thành, qua đó tìm nguyên nhân và giải pháp khắc phục, tiếp tục nỗ lực hoàn thành tốt các nhiệm vụ đề ra, nắm chắc tình hình để tham mưu cho cấp ủy chính quyền về bảo đảm an ninh trật tự, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, bảo đảm tuyệt đối an toàn Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đồng thời làm tốt công tác nắm tình hình, chủ động tấn công các tội phạm trên các lĩnh vực, làm tốt an ninh chính trị, tham mưu tốt cho cấp ủy chính quyền, giải quyết triệt để các án xảy ra trên địa bàn tỉnh, phòng ngừa, ngăn chặn xử lý có hiệu quả các nguy cơ tiềm ẩn, tình huống phức tạp, bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia.